Chậm giải ngân vốn cho các dự án đầu tư công là vấn đề tồn tại ở nhiều địa phương trên cả nước.
Tại tỉnh Thái Nguyên, mức giải ngân sau 6 tháng đầu năm chỉ đạt 34,8%, thấp hơn cùng kỳ năm trước 14.
Trước thực trạng đó, nhiều giải pháp quyết liệt nhằm tăng tốc độ giải ngân vốn đầu tư công được các cấp.
Các ngành tỉnh Thái Nguyên thực hiện trong 6 tháng còn lại của năm 2016 đã mang lại những kết quả đáng ghi nhận.
Tuyến đường đu Khe Mát được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên phê duyệt năm 2011.
Có tổng vốn đầu tư trên 40 tỷ đồng, với chiều dài toàn tuyến là 12,45 km.
Tháng 8 vừa qua, dự án đã được giải ngân 100%, dự án chuẩn bị bước vào thi công giai đoạn cuối.
Tuyến đường hoàn thành không chỉ có ý nghĩa quyết định để xã đạt tiêu chí giao thông nông thôn mới.
Mà còn đóng vai trò quan trọng trong giao thương của người dân.
Sau khi mà cái con đường này.
Hoàn công mà đưa vào sử dụng thì phải nói là nhân dân rất phấn khởi.
Thế hiệu quả của nó thì rất lớn.
Cái nhất là thông thương hàng hóa, thông thương đi lại.
Cái người mà mua sản phẩm đến với quê hương ấy.
Thì có con đường ngon như thế này, tốt như này thì nó sẽ dễ bán, đồng thời là giá cũng sẽ cao hơn.
Cái việc thứ hai là đối với nhất là các cháu học sinh đi lại thì nó cũng rất là phấn khởi.
Ngày trước là chưa cái con đường chưa hoàn công hoặc là lúc chưa làm thì đi lại thì khó khăn lắm.
Dự án xây dựng giai đoạn 2 đường Chợ Chu, Kim Phượng, Lam Vĩ tại xã Lam Vĩ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Với tổng mức đầu tư là 30,6 tỷ, mang lại rất nhiều ý nghĩa cho nhân dân.
Đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại đây.
Dự án được triển khai thi công từ tháng 5 năm 2016.
Đến nay, dự án mới giải ngân được 50%.
Tuy nhiên, đại diện Ban Quản lý Dự án huyện Định Hóa khẳng định sẽ hoàn thành kế hoạch vốn của dự án trong năm nay.
Đến thời điểm này thì.
Kế hoạch để chốt cái khối lượng mà thanh toán cho công trình.
Thì đến 20 tháng 12 này, dự kiến là 20 tháng 12 này.
Thì sẽ chốt khối lượng thanh toán của dự án.
Lúc đấy cái tỷ lệ giải ngân sẽ đảm bảo là giải ngân hết 100% kế hoạch vốn.
Theo báo cáo của Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Thái Nguyên.
Tính đến hết tháng 11, tỷ lệ giải ngân vốn cho các dự án đầu tư công trên địa bàn tỉnh.
Đã đạt mức 75% kế hoạch vốn năm 2016.
Để có được kết quả đó.
Là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành.
và sự phối hợp hiệu quả của các nhà thầu trong tỉnh.
Đối với dự án đã quyết toán hoàn thành, chưa quyết toán.
Thì dự án trực tiếp đã có khối lượng các chủ đầu tư để nhanh chóng thực hiện việc giải ngân.
Kế hoạch vốn đã được giao.
Và đối với các chủ đầu tư, Ủy ban nhân dân các huyện ngành các chủ đầu tư.
Tăng cường phối hợp với nhà thầu và các cơ quan thanh toán.
Để tháo gỡ khó khăn, nhanh chóng giải ngân vốn dự án theo kế.
Và đối với các dự án đã hoàn thành đưa vào sử dụng, chủ đầu tư.
Thì phối hợp với nhà thầu và đơn vị liên quan thực hiện việc quyết toán đúng thời gian quy định.
Có thể thấy nhiệm vụ giải ngân vốn cho các dự án đầu tư công.
Cần được chú trọng ngay từ đầu để kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình giải ngân.
Những nỗ lực trong việc giải ngân vốn đầu tư cho các dự án công của tỉnh Thái Nguyên.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho nhà thầu nhanh chóng hoàn thành dự án đúng tiến độ đề ra.